Trong khuôn khổ chuyến thăm cấp nhà nước Việt Nam của Tổng thống Indonesia Joko Widodo.
Sáng ngày 13 tháng 1 tại Hà Nội, Thủ tướng Phạm Minh Chính và Tổng thống Joko Widodo.
Đồng chủ trì đối thoại doanh nghiệp cấp cao Việt Nam Indonesia.
Cùng dự có lãnh đạo các bộ ngành, hiệp hội doanh nghiệp hai nước.
Tại đối thoại, đại diện lãnh đạo các tập đoàn doanh nghiệp lớn hai nước đã trình bày.
Những triển vọng kinh doanh đầu tư tại Việt Nam, Indonesia.
Các doanh nghiệp Indonesia đánh giá cao sự hỗ trợ, tạo điều kiện và cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh của chính phủ.
Dành cho các nhà đầu tư nước ngoài nói chung, trong đó có các nhà đầu tư Indonesia nói riêng.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính chia sẻ, Việt Nam hỗ trợ doanh nghiệp bằng ba đột phá chiến lược.
Đó là thể chế chính sách phù hợp với điều kiện mới, xu thế thời đại, kinh tế thị trường.
Xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa do dân vì dân, đột phá về hạ tầng chiến lược.
Giảm chi phí đầu vào với tinh thần chính sách thông thoáng, hạ tầng thông suốt, quản lý thông minh.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam luôn bảo vệ quyền và lợi ích chính đáng, hợp pháp của các nhà đầu tư, doanh nghiệp.
Tất nhiên các doanh nghiệp cũng phải kinh doanh đúng pháp luật, tôn trọng văn hóa bản địa.
Thủ tướng nhấn mạnh Việt Nam sẽ xem xét tích cực, thỏa đáng những yêu cầu của các doanh nghiệp Indonesia tại đối thoại này.
Việt Nam sẵn sàng lắng nghe, đối thoại với các doanh nghiệp để giải quyết những vấn đề của doanh nghiệp đến cùng với tinh thần.
Đã cam kết thì phải làm, đã làm phải ra kết quả, cân đong đo đếm được, hài hòa lợi ích giữa hai nước, người dân, doanh nghiệp.
Tổng thống Indonesia Joko Widodo nhấn mạnh Indonesia và Việt Nam có tầm nhìn chung trở thành quốc gia có thu nhập cao vào năm 2045.
Để thực hiện được mục tiêu này, chúng ta cần tăng cường đối thoại và hợp tác chất lượng cao.
Indonesia có tầm nhìn với việc khai trương sàn giao dịch carbon.
Quy mô lớn trên 200 tỷ đô la Mỹ.
Tổng thống đánh giá cao mở văn phòng đại diện FPT tại Indonesia để tăng cường hợp tác công nghệ cao.
Cũng như các lĩnh vực khác như ngân hàng, chế tạo máy.
Tổng thống ghi nhận các tập đoàn Indonesia đóng góp quan trọng đầu tư của Indonesia vào Việt Nam.
Hy vọng môi trường đầu tư kinh doanh của Việt Nam ngày càng được cải thiện.
Tạo thuận lợi cho các doanh nghiệp Indonesia đang làm ăn tại đây.
Tổng thống Joko Widodo cũng mong các doanh nghiệp Việt Nam tăng cường đầu tư vào thủ đô mới.
Hy vọng các doanh nghiệp Việt Nam hiện thực hóa kế hoạch đầu tư của nước này trong tương lai.
Tổng thống Joko Widodo nêu rõ Indonesia sẽ luôn mở ra các cơ hội hợp tác cùng nhau.
Về các nhà đầu tư, Tổng thống cảm ơn tất cả các kế hoạch.
Cam kết để hiện thực hóa các mục tiêu, khẳng định Indonesia luôn chào đón các doanh nghiệp, nhà đầu tư.